Thông tin liên lạc có ý nghĩa rất quan trọng tới việc phát triển kinh tế xã hội và vấn đề an ninh quốc phòng.
Đặc biệt trên địa bàn tỉnh biên giới như Hà Giang, nơi mà đặc thù của địa hình vô cùng hiểm trở.
Giao thông đi lại khó khăn thì việc đảm bảo đường truyền hay cập nhật những ứng dụng và công nghệ mới lại càng cần thiết.
Điều này sẽ góp phần vào việc đưa Internet đến vùng sâu vùng xa, nâng cao dân trí cho đồng bào dân tộc.
Cũng như truyền tải thông tin từ chính quyền đến người dân một cách nhanh chóng.
Là địa phương còn khó khăn, có tới 40% số hộ là hộ nghèo, nhưng không thể phủ nhận.
Thời gian qua, việc tiếp cận thông tin, kiến thức mới qua công nghệ thông tin viễn thông.
Đang góp phần làm thay đổi dần đời sống của người dân nơi đây.
Với tốc độ nhanh hơn mạng 3G từ 7 đến 10 lần, mạng 4G không chỉ mang đến cho khách hàng nhiều tiện ích.
Mà còn là nền tảng để ứng dụng công nghệ thông tin vào nhiều lĩnh vực như y tế, giáo dục, nông nghiệp, du lịch.

G thì có một cái ưu thế đặc biệt hơn rất nhiều so với mạng 3G.
Và ngay lúc đấy thì cái công tác chuẩn bị cho cái công tác khai trương 4G thì chúng tôi đã lên đến nơi địa đầu Tổ quốc.
Để test chất lượng sóng, chất lượng mạng để làm sao mà khi chúng tôi tổ chức khai trương thì đảm bảo chất lượng sóng cho khách hàng sử dụng.
Với cái mục tiêu là chúng tôi sẽ phổ cập cái 4G cũng như là chúng tôi đã triển khai thành công cái 2G và 3G trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Thì chúng tôi mong muốn là chúng tôi là đưa cái 4G vào các cái ngõ ngách của cái đời sống.
Đặc biệt là các cái vùng sâu, vùng xa mà nơi các cái điều kiện của bà con còn khó khăn thì chúng tôi sẽ tập trung triển khai.
Trong thời gian nhanh nhất để mang công nghệ hiện đại nhất đến phục vụ với bà con.
Trên địa bàn tỉnh Hà Giang, hơn 300 trạm thu phát sóng 4G đã triển khai tại nhiều vùng sâu, vùng xa.
Phục vụ nhu cầu kết nối internet siêu tốc độ của nhân dân.
Hy vọng rằng đây sẽ là động lực cho những mạng di động khác tại Hà Giang nhanh chóng hoàn thiện.
Góp phần quan trọng vào việc phát triển kinh tế, ổn định xã hội, bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới nơi cực Bắc Tổ quốc.